Thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng, thông báo kết luận số 159 ngày 15 tháng 1 năm 2020 của Bộ Chính trị.
Sau một thời gian chuẩn bị công phu với tinh thần trách nhiệm cao.
Bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 20 tháng 10 năm 2020 đến ngày 10 tháng 11 năm 2021.
Dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng sẽ được công bố rộng rãi, thảo luận, lấy ý kiến của nhân dân.
Việc lấy ý kiến của nhân dân vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Nhằm tập hợp và phát huy trí tuệ, quyền làm chủ của nhân dân tham gia đóng góp với Đảng.
Trong việc hoạch định đường lối, chủ trương, quyết sách quan trọng của đất nước.
Đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030 và 2045, góp phần nâng cao chất lượng dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Củng cố bồi đắp niềm tin của nhân dân đối với Đảng, làm cho ý Đảng hợp với lòng dân. Toàn văn.
Toàn văn dự thảo các văn kiện được đăng trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
thứ ba ngày hai mươi tháng mười hai
Tháng 10 năm 2020. Mời quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Và cũng bắt đầu từ ngày hôm nay đến hết ngày 10 tháng 11 năm 2020.
Trong các bản tin thời sự của Truyền hình Nhân dân sẽ có tiểu mục góp ý vào dự thảo.
Các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng để ghi nhận và phản ánh kịp thời.
Các ý kiến đóng góp của mọi tầng lớp nhân dân trên mọi lĩnh vực vào dự thảo.
Các văn kiện 13 của Đảng. Kính mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.